Cục Thống kê Tp Hcm vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng tháng 7 năm 2020 với 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng.
Bình quân 7 tháng năm 2020 tăng 3,36% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Có 8 trên tổng số 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng tăng so với tháng 6.
Trong đó nhóm nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng bốn.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,42%, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,6.
Nhóm giáo dục tăng 0,08%, tăng mạnh nhất là nhóm giao thông tăng 4,5.
Chủ yếu do tác động của lần điều chỉnh giá xăng dầu cuối tháng 6.
Nhóm đồ uống và thuốc lá giảm 0,05%. Tính chung chỉ số giá tiêu dùng tháng 7 tăng 0,61% so với tháng 6.
Và tăng 2,62% so với cùng kỳ năm trước.
Chỉ số giá tiêu dùng bình quân.
Bảy tháng năm 2020 tăng 3,36% so với 7 tháng năm 2019.